Xin mời quý vị cùng điểm qua các tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Thông tin từ Cục Hàng không Dân dụng Việt Nam.
Những ngày gần đây, nhu cầu đi máy bay về quê ăn Tết Nguyên đán đã tăng trở lại.
Lượng vé khá dồi dào, giá bán không tăng như thường lệ nhưng vẫn ế ẩm.
Cụ thể, giá vé khứ hồi của Vietnam Airlines ở mức xấp xỉ 3.700.000 đồng đã bao gồm thuế phí.
Hãng hàng không Bamboo Airways 4.400.000 đồng vé khứ hồi hạng phổ thông.
Nếu khách hàng sử dụng Vietjet thì chỉ phải trả khoảng 3 triệu 100 nghìn đồng một vé khứ hồi hạng ghế phổ thông.
Tại tỉnh Hưng Yên, giá lợn hơi ở mức cao nhất cả nước 55.000 đồng một kg.
Còn tại tỉnh Lào Cai, Phú Thọ, Yên Bái, Nam Định, Vĩnh Phúc, Hà Nội, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Bắc Giang.
Giá lợn hơi được thu mua với mức 50 đồng đến 53 đồng một kg.
Các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên cũng giao động trong khoảng 50.000 đồng đến 54.000 đồng một kg.
Tại các địa phương như Bình Phước, Long An, Đồng Tháp, An Giang, Cần Thơ.
Giá lợn hơi ở mức 48.000 đồng đến 49.000 đồng một kg.
Theo nghị định mới của chính phủ, với ô tô điện chạy pin trong vòng 3 năm kể từ ngày 1 tháng 3 năm 2022.
Nộp lệ phí trước bạ lần đầu với mức thu là 0%.
Trong vòng 2 năm tiếp theo, nộp lệ phí trước bạ lần đầu với mức thu bằng 50% mức thu đối với ô tô chạy xăng dầu có cùng số chỗ ngồi.
Nghị định có hiệu lực từ ngày 1 tháng 3 năm 2022.
Chỉ còn ít ngày nữa là đến Tết Nguyên đán 2024.
Những ngày này, các cửa hàng bán tiền lưu niệm trên cả nước đang giao bán rầm rộ các tờ tiền có in hình con hổ, linh vật của năm mới 2022.
Tùy vào từng loại tiền sẽ có những mệnh giá khác nhau.
Tờ 2 đô la in hình hổ với giá khoảng 300.000 đồng một tờ.
Đồng bạc Úc có giá 150.000 đồng một tờ.
Tiền xu hình hổ mạ bạc.
Mạ vàng của Australia có giá khoảng từ 120.000 đồng đến 150.000 đồng một cặp.